Chủ, công bằng, văn minh. Thưa quý vị, mặc dù Chủ tịch Hồ Chí Minh trong di chúc viết rằng chỉ để lại vài lời tóm tắt vài việc thôi.
Thế nhưng lịch sử đã chứng minh di trúc của người là một văn kiện lịch sử vô giá, có ý nghĩa lý luận và thực tiễn sâu sắc.
Điều đáng chú ý là xuyên suốt trong toàn bộ di chúc là một tinh thần nhân văn, tình cảm yêu thương con người sâu sắc.
Có ý nghĩa quan trọng trong việc củng cố khối đại đoàn kết toàn dân.
khu di tích phủ chủ tịch
Di tích Phủ Chủ tịch là nơi Chủ tịch Hồ Chí Minh đã sống và làm việc.
Những năm tháng cuối đời.
Bắt đầu vào lúc 9 giờ sáng ngày 10 tháng 5 năm 1965, vào lúc dịp kỷ niệm sinh nhật lần thứ 75 của người.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đặt bút viết những dòng di chúc đầu tiên mà lúc đó người gọi là tuyệt đối bí mật.
4 ngày tiếp sau đó, người đã dành mỗi ngày 1 đến 2 tiếng để viết.
Sau này, vào mỗi dịp sinh nhật hàng năm, bác lại đem bản di chúc ra xem lại, bổ sung cho phù hợp với tình hình mới của đất nước.
Lần cuối cùng bác viết và chỉnh sửa.
Vào ngày 10 tháng 5 năm 1969. Đáng quý nhất là những dòng cuối cùng trong di chúc vẫn là một tấm lòng dành cho nhân dân đất nước.
Tôi để lại muôn vàn tình thân yêu cho toàn dân, toàn Đảng, cho toàn thể bộ đội, các cháu thiếu niên và nhi đồng.
Lời căn dặn của Người không chỉ được lưu giữ ở trên những trang giấy, bút tích mang tính lịch sử.
Mà được khẳng định và phát huy qua thực tiễn xây dựng đất nước 50 năm qua.
Chúng ta luôn luôn trân trọng và.
Đi theo những cái gì mà Chủ tịch Hồ Chí Minh đã vạch ra trong bản di chúc của người.
Trong những năm qua thì là Đảng và Chính phủ đã luôn luôn quan tâm đến đời sống của các tầng lớp nhân dân.
Đặc biệt là nâng cao đời sống của nhân dân lao động.
Và như các đồng chí biết là tất cả những cái.
Chương trình, những cái gọi là xóa đói giảm nghèo rồi là đi vùng sâu vùng xa.
Tất cả những cái đấy là càng ngày càng nâng cái đời sống nhân dân lên một bước mới.
Tôi hy vọng là với sự cố gắng của toàn Đảng toàn dân như vậy.
Thì nhất định là chúng ta sẽ xây dựng được đất nước Việt Nam hòa bình, dân chủ, độc lập, ấm no và hạnh phúc.
Nhiều phong trào hoạt động cụ thể được triển khai rộng khắp ở các cấp các ngành.
Ở các lĩnh vực, ngành nghề, ở các đối tượng thuộc mọi tầng lớp nhân dân.
Có thể kể đến việc học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Đã trở thành một việc làm thường xuyên tự giác trong mọi hoạt động của đơn vị.
Đời sống nhân dân không ngừng được Đảng và Nhà nước ta quan tâm chăm lo.
Thực hiện theo đúng nguyện vọng mong muốn của người.
Được độc lập tự do, mọi người được ấm no hạnh phúc.
Qua 50 năm thực hiện di chúc của Bác.
Thì Đảng ta, mà cụ thể là Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Đã thường xuyên quan tâm chỉ đạo và thực hiện một cách khá toàn diện.
Những cái lời dặn của Bác trong di chúc.
Cả về xây dựng Đảng, cả về phát triển kinh tế xã hội.
Cả về chăm lo đời sống của nhân dân.
Cả về xóa đói giảm nghèo, cả về bảo vệ Tổ quốc.
Bản di chúc là sản phẩm kết tinh tư tưởng đạo đức và tâm hồn cao đẹp của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Là nguồn động viên cổ vũ lớn, là sự chỉ dẫn quan trọng để quân và dân ta tiến lên.
Giành những thắng lợi vĩ đại trong sự nghiệp giải phóng miền Nam, thống nhất Tổ quốc.
Và tiếp tục con đường xây dựng đất nước trong thời kỳ hội nhập.
Sự nỗ lực cố gắng của thế hệ hôm nay.
Không chỉ là làm theo nguyện vọng của bác trước lúc đi xa.
Mà còn là phát huy phát triển những vấn đề mang tính thời đại.
vì sự phát triển của dân tộc trong tình hình mới.
Củng cố khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Thưa quý vị, đường Trường Sơn là mạng lưới giao thông quân sự chiến lược.
Cung cấp binh lực, lương thực và vũ khí để chi viện cho quân giải phóng miền Nam.
Và Quân đội Nhân dân Việt Nam trong 16 năm.
năm một nghìn chín trăm năm mươi chín một nghìn chín trăm bảy mươi năm của cuộc kháng chiến chống mỹ
đường trường sơn còn được tạo ra bởi các quân đội nhân dân việt nam
Còn được những người lính trong cuộc chiến gọi là tuyến lửa.
Và con đường ấy đã trở thành huyền thoại không thể quên.
Một dấu mốc quan trọng trong lịch sử hào hùng của dân tộc Việt Nam.
Tháng 1 năm 1959, Bộ Chính trị ra nghị quyết 15.
Nói lên nhiệm vụ cách mạng của cả hai miền.
Trong đó, cách mạng miền Nam phải bằng bạo lực kết hợp giữa chính trị.
Và đấu tranh vũ trang để tiến tới giải phóng hoàn toàn đất nước.
Trong khi đó, các tuyến đường vào Nam đã bị chia cắt từ vĩ tuyến 17 trở vào.
Vì vậy, Bộ Chính trị, cụ thể là Bác Hồ và Quân ủy Trung ương.
Đã quyết định lấy dãy núi Trường Sơn để mở đường vào Nam.
Và các tuyến đường khác trên tinh thần tuyệt đối bí mật.
Đi không dấu, nấu không khói, nói không tiếng.
Con đường từ Mường Noòng đến cuối năm 1964 thì vào đến Sê Công, tức là Bắc sông Bạc, dài là trên gần 100 cây số. Đến năm 65 66 thì chúng tôi chuyển sang mở con đường sang Campuchia.
Có 44 ngày mở con đường 200 cây số.
Đường Trường Sơn là tuyến chi viện chiến lược cho miền Nam.
Nếu cắt đứt được tuyến đường này thì Mỹ sẽ tiếp tục thống trị được miền Nam Việt Nam.
Vì vậy, Mỹ đã dùng tất cả sức mạnh của không quân để tấn công.
Số lượng bom thả xuống đường Trường Sơn tính từ năm 1965 đến năm 1972.

trước tình hình đó bộ đội trường sơn xác định
người dưới đất là người làm chủ trên phương châm
Đánh địch mà đi, tấn công địch.
Không được cái việc là phòng tránh.
Dọc cái đường 9 là địch nó càn quét.
Và nó tuần tra cả ngày cả đêm.
Anh em là phải suy nghĩ tìm cách vượt đường chín vào ban đêm.
Nhưng mà vượt thì là lại phải chui qua một cái cống tròn.
Phi có 1 mét thôi.
Thế thì anh em phải nằm xuống.
Xong đó là bò kéo hàng.
Từ cống bên này, đầu cống bên này sang đầu cống bên kia.
Và sau đó thì gửi hàng tiếp qua sông.
Đi về phía Nam.
Vượt qua bao gian khổ, mưa bom bão đạn.
Quân và dân ta đã bạt núi san rừng.
Nối thông các mạch tuyến để vận tải.
Chi viện lương thực, vũ khí ra chiến trường.
Phục vụ cuộc chiến đấu chống Mỹ ngày càng ác liệt.
Dẫn đến các chiến thắng Mậu Thân năm một nghìn chín.
Chiến dịch Khe Sanh, Hướng Hóa.
Chiến dịch thành cổ.
Tại Quảng Trị.
Bẻ gãy chiến dịch Lam Sơn.
Tại chiến trường đường chín Nam Lào của kẻ địch.
Chiến dịch Tây Nguyên.
Tạo tiền đề để quân và dân ta.
Mở chiến dịch Hồ Chí Minh.
Đánh đổ ngụy quyền, thống nhất đất nước.
Đường Hồ Chí Minh là sự đóng góp.
Xương máu của cán bộ chiến sĩ.
Thanh niên xung phong.
Dân công hỏa tuyến.
Nhân dân.
Việt Nam.
Nên là.
Phần của nhân dân Campuchia.
Của công nhân giao thông.
Đấy là sức mạnh tổng hợp.
Sức mạnh của toàn thể.
Trường Sơn là có thể là.
Đã truyền tải đầy đủ.
Về các cái quyết định.
Cũng như là các cái chỉ thị.
Của Bộ Chính trị.
Của Bác Hồ và của Quân ủy Trung ương.
Thứ hai nữa là.
Trường Sơn là truyền tải đầy đủ sức mạnh của hậu phương lớn miền Bắc vào miền Nam để tạo nên một cái, có thể nói là một cái cuộc cuồng phong, một cái cuộc cuồng phong để đè bẹp quân địch.
Để có được con đường với chiều dài gần 17.000 km, đã có biết bao anh hùng liệt sĩ hiến dâng tuổi thanh xuân để làm nên con đường lịch sử, có ý chí, khát vọng, tinh thần đoàn kết và niềm tin chiến thắng mới làm nên huyền thoại đường Trường Sơn.
Đây là con đường của sức mạnh tổng hợp với quyết tâm đánh thắng giặc Mỹ xâm lược, giành độc lập tự do, thống nhất đất nước của dân tộc Việt Nam.
Đã trở thành bất tử trong những mốc son lịch sử của dân tộc Việt Nam.
Thưa quý vị, vùng đất lửa Quảng Trị cũng góp tên mình trên dặm dài của tuyến đường Trường Sơn huyền thoại.
Ngày hôm nay, những dấu mốc như Khe Hó, cầu treo Bến Tắt, nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Trường Sơn lại đón bước chân trở về của những người cựu chiến binh từng tham gia mở đường tiếp lương tải đạn năm nào.
Mươi năm trước, khu vực Khe Hó thuộc địa bàn huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị đã được đoàn 559 chọn làm nơi tập kết hàng hóa.
Đạn dược, khởi đầu của tuyến đường Trường Sơn chi viện cho chiến trường miền Nam.
Từ mạch nguồn bé nhỏ này, những chuyến hàng đầu tiên vượt Trường Sơn đưa đến đích bảo đảm an toàn bí mật.
Trực tiếp tham gia vào những ngày vượt núi băng rừng dưới hàng tấn bom đạn của quân thù để gùi hàng vào chiến trường.
Cựu thanh niên xung phong Võ Văn Hình không thể nào quên những ký ức gắn liền với địa danh Khe Hó.
Với tinh thần yêu nước, quyết tâm giải phóng dân tộc thì nói chung hàng ngũ cán bộ.
Quân và dân là của bộ đội Trường Sơn lúc đó cũng như quân và dân Vĩnh Linh.
Đối với lực lượng là thanh niên xung phong cũng như công hỏa tuyến.
Là vẫn là cố gắng hoàn thành nhiệm vụ để mục đích giải phóng dân tộc là chuyển vũ khí.
Lương thực, thực phẩm vào miền Nam, dạ, cho chiến trường miền Nam.
Từ Khe Hó, tuyến đường Trường Sơn băng qua núi cao rừng sâu vô cùng gian nan hiểm trở.
Lại chịu sự đánh phá ác liệt của kẻ địch. Vì vậy, sự hỗ trợ.
Của nhân dân đồng bào Vân Kiều, Paco sống men theo dãy Trường Sơn đã góp phần không nhỏ để con đường được thông suốt.
Biết bao thế hệ đồng bào dân tộc nơi đây đã tham gia vào các đội thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến.
Cùng gùi hàng tiếp vận cho chiến trường miền Nam.
Con đường Trường Sơn trở thành minh chứng cho tình cảm thắm thiết.
Keo sơn giữa quân và dân ta, giữa miền xuôi và miền ngược.
Ngày ấy, mình cùng chiến sĩ Trường Sơn gùi hàng, tiếp lương tải đạn.
Dù gian khổ ác liệt lắm.
Nhưng đồng bào Vân Kiều vẫn luôn thương bộ đội.
Ai ai cũng một lòng đoàn kết, không sợ bom rơi, không sợ suối sâu.
Cố gắng đưa được nhiều súng đạn gạo cơm vào chiến trường để bộ đội ta diệt Mỹ.

Những ngày này, các đoàn cựu chiến binh trở về với đất thiêng Quảng Trị.
Cùng thăm lại những địa danh gắn bó với con đường huyền thoại.
như cầu treo bến đường đường đường đường đường đường đường đường đường đường đường
Nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Trường Sơn để tri ân những người đồng đội đã ngã xuống.
Biết bao cán bộ chiến sĩ thanh niên xung phong từ khắp mọi miền trên cả nước.
Tham gia mở đường Trường Sơn đã nằm xuống hoặc để lại một phần thân thể tại Quảng Trị.
Để ngày hôm nay, trên mảnh đất này, câu chuyện về con đường Trường Sơn huyền thoại.
Vẫn được các thế hệ gìn giữ, trân trọng và nối dài hơn.
Sáng nay, Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương đã phát động phong trào thi đua trong cả nước.
Cán bộ công chức viên chức thi đua thực hiện văn hóa công sở nhằm thiết thực xây dựng hình ảnh cán bộ công chức.
Viên chức kỷ cương, trách nhiệm gắn với việc học tập và làm theo tư tưởng Hồ Chí Minh.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương đã dự và chủ trì buổi lễ.
Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Trần Quốc Vượng, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Võ Văn Thưởng.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch nước.
Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Phó Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương, đồng chí Phan Đình Trạc.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương, đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Cùng các lãnh đạo các bộ ngành địa phương.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng đánh giá cao Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương đã lựa chọn nội dung văn hóa công sở.
Làm chủ đề chính trong phong trào thi đua năm nay. Thủ tướng nhấn mạnh trong những năm qua, nhiều tỉnh thành địa phương.
Trong cả nước và một số ngành đơn vị đã trở thành tấm gương trong văn hóa công sở.
Tuy nhiên, Thủ tướng cũng chỉ rõ những tồn tại hạn chế, ở một số nơi công tác tiếp công dân chưa thường xuyên và chưa đi vào thực chất.
Một bộ phận cán bộ công chức mang nặng tư duy cửa quyền, thiếu trách nhiệm với dân, không nghiêm túc chấp hành nội quy quy chế.
Có lời nói hành xử không chuẩn mực, thiếu công bằng với cấp dưới gây bức xúc trong nhân dân và cộng đồng các doanh nghiệp.
Thay mặt Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương, Thủ tướng chính thức phát động phong trào cán bộ công chức viên chức thi đua thực hiện văn hóa công sở.
Để hưởng ứng mạnh mẽ rộng khắp phong trào này, cũng như thông điệp của chính phủ về kỷ cương liêm chính, hành động, sáng tạo, hiệu quả, bứt phá.
Thủ tướng yêu cầu cần xóa bỏ ngay thứ văn hóa không nhúc nhích.
Cần xóa bỏ ngay thứ văn hóa không nhúc nhích, văn hóa để nước đến chân mới nhảy, văn hóa đợi nhắc thì làm, không nhắc thì cũng làm.
Nhưng làm chậm, trễ trong xử lý các nhiệm vụ được giao mà nhân dân, cơ quan đang mong đợi.
Văn hóa công sở phải gắn với gia đình và văn hóa xã hội, cán bộ công chức phải thực sự nêu gương với người thân trong gia đình, con cái, bạn bè, đồng nghiệp và các mối quan hệ xã hội.
Văn hóa công sở là đúng giờ, không đi trễ về sớm, xóa bỏ thứ văn hóa đang trong giờ.
Rời nhiệm sở không có lý do chính đáng.
cán bộ công sở
Cán bộ công nhân viên không được bỏ bê công việc, không ăn lạm từng giây, từng phút, từng đồng thuế của người dân.
Thực hành làm hết giờ, sang làm hết việc, xóa bỏ văn hóa, sáng cấp ô đi, chiều cấp về.
Thủ tướng nhấn mạnh, văn hóa công sở với trách nhiệm công vụ, đặt giá trị tập thể lên trên lợi ích cá nhân.
Lấy lợi ích của người dân và doanh nghiệp là mục tiêu để cụ thể hóa các nhiệm vụ.
Thủ tướng đề nghị xây dựng văn hóa công sở dựa trên ba trụ cột.
Đó là xây dựng lại hệ thống văn hóa chuẩn mực cho công sở, kiến tạo nên môi trường làm việc có văn hóa.
Hình thành nên cốt cách cán bộ chuyên nghiệp, tận tâm, sáng tạo vì người phục vụ.
Không thể có một công sở có văn hóa nếu môi trường làm việc thiếu các chuẩn mực của văn hóa.
Nội bộ tồn tại căng thẳng, soi xét lẫn nhau, nghi ngờ, đố kỵ, bất hợp tác.
Mục tiêu làm việc chỉ chú trọng đến tiền lương thay vì giá trị công việc được tạo ra và cống hiến.
Môi trường công sở được ví như một xã.
Hội thu nhỏ, ở đó hành xử và sự tương tác của mỗi cán bộ công chức.
Sẽ tạo nên bầu không khí và những giá trị nơi công sở.
Trong môi trường đó, mỗi cán bộ công chức là những con người có trái tim, có cảm xúc, có trí tuệ, có bản lĩnh.
Chứ không phải là những cỗ máy, robot, máy móc, bàng quan, vô cảm.
Do đó, cần thúc đẩy sự cởi mở, tin tưởng lẫn nhau sẽ giúp khơi nguồn cảm hứng cho sự sáng tạo và cống hiến.
Môi trường công sở cũng là nơi.
Đảm bảo vệ sinh môi trường, nhất là không có khói thuốc lá, ít nhất hoặc không có rác thải nhựa.
Trong mỗi điều kiện công tác phải luôn nỗ lực hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Thể hiện tính chuyên nghiệp trong ứng xử, biết cách tổ chức công việc.
Thủ tướng đề nghị các bộ ngành trung ương và địa phương thi đua hoàn thành các chỉ tiêu, nhiệm vụ.
Các chương trình đề án đã được giao triển khai đồng bộ các quy định về văn hóa công sở.
Trong cơ quan đơn vị mình, đẩy mạnh tuyên truyền nâng cao nhận thức bồi dưỡng.
Cho cán bộ công chức về văn hóa công sở, đạo đức công vụ.
Tại lễ phát động, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, đồng chí Trần Quốc Vượng.
Thường trực Ban Bí thư và Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao cờ thi đua.
Cho các bộ ngành địa phương và chính thức phát động phong trào thi đua văn hóa công sở.
Tối qua ngày 18 tháng 5, tỉnh Hưng Yên đã long trọng tổ chức lễ công bố thành lập thị xã Mỹ Hào.
Và đón nhận huân chương độc lập hạng.
Ba. Dự lễ công bố có đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Và Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Trong những năm qua, Mỹ Hào đã đạt nhiều thành tựu khả quan trên các lĩnh vực.
Tốc độ GDP tăng trưởng bình quân hàng năm đạt hơn 18%, kim ngạch xuất khẩu đạt 108 triệu đô la Mỹ.
Thu nhập bình quân đầu người đạt trên 75 triệu đồng một người một năm.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Tòng Thị Phóng ghi nhận những kết quả.
Của thị xã Mỹ Hào trong những năm qua.
Đồng thời lưu ý địa phương cần tiếp tục thực hiện có hiệu quả việc bổ sung quy hoạch phát triển đô thị.
Theo hướng bền vững, đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính, tạo thuận lợi cho người dân và doanh nghiệp. Của Đảng.
Phát triển sản xuất kinh tế, nâng cao năng lực của hệ thống chính trị và đào tạo nguồn nhân lực.
Trong lĩnh vực quản lý đô thị, tiếp tục chỉnh trang đô thị văn minh.
Cải thiện đời sống nhân dân, bảo đảm an sinh xã hội.
Xin được chuyển sang tin tức quốc tế.
Thưa quý vị, Ngoại trưởng Trung Quốc.
Vương Nghị vừa kêu gọi Mỹ kiềm chế trong cuộc chiến tranh thương mại song phương.
Đồng thời khẳng định Trung Quốc vẫn sẵn sàng giải quyết bất đồng thông qua đàm phán.
Nhưng phải từ hai phía.
Trong cuộc điện đàm với Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo.
Ông Vương Nghị cho rằng không nên đi quá xa trong cuộc tranh chấp thương mại giữa hai nước.
Ông nhận định gần đây Mỹ đã có những phát ngôn và hành động gây tổn hại đến lợi ích của Trung Quốc.
Và các doanh nghiệp của nước này.
Ông cũng khẳng định Bắc Kinh vẫn sẵn sàng đối thoại, tuy nhiên phải dựa trên các nguyên tắc bình đẳng.
Về căng thẳng giữa Mỹ và Iran, Ngoại trưởng Trung Quốc hy vọng tất cả các bên kiềm chế.
Và hành động thận trọng để tránh leo thang căng thẳng.
Về phía Mỹ, Bộ Ngoại giao nước này dẫn thông cáo cho hay Ngoại trưởng Mike Pompeo đã trao đổi với.
Người đồng cấp Trung Quốc về các vấn đề song phương và mối quan ngại của nước này về Iran.
Song không dẫn thêm thông tin chi tiết.
Trong bối cảnh căng thẳng leo thang giữa Mỹ và Iran.
Bahrain vừa cảnh báo công dân nước này tránh tới Iraq và Iran.
Đồng thời khuyến cáo những công dân hiện đang ở các quốc gia này ngay lập tức quay về nước để bảo đảm an toàn.
Bộ Ngoại giao Bahrain đưa ra cảnh báo trên, viện dẫn những mối đe dọa tiềm ẩn.
Những diễn biến gây nguy hiểm và tình hình bất ổn tại khu vực.
Trong khi đó, Liên Hợp Quốc đã kêu gọi các bên hết sức kiềm chế trong bối cảnh căng thẳng gia tăng.
Giữa Iran và Mỹ cũng như trong khu vực vùng vịnh.
Quan hệ giữa Iran và Mỹ trở nên căng thẳng.
Sau khi Mỹ gia tăng sức ép lên nước Cộng hòa Hồi giáo này.
Định danh lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran là tổ chức khủng bố nước ngoài.
Áp lệnh trừng phạt cấm Iran xuất khẩu dầu mỏ và đưa quân tới khu vực vùng vịnh.
Đầu tuần này, Washington đã rút một số nhân viên ngoại giao khỏi đại sứ quán Mỹ.
Tại thủ đô Baghdad của Iraq sau khi xảy ra các vụ tấn công.
Nhằm vào bốn tàu chở hàng tại ngoài khơi bờ biển của các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Và vụ tấn công nhằm vào tuyến đường ống dẫn dầu quan trọng của nước này.
Đại sứ quán Mỹ tại Indonesia vừa ban hành cảnh báo an ninh.
Ngay trước khi quốc gia Đông Nam Á này công bố kết quả bầu cử tổng thống, dự kiến vào ngày 22 tháng 5 tới.
Đại sứ quán Mỹ khuyến cáo công dân Mỹ tránh xa các khu vực có thể diễn ra các cuộc biểu tình quy mô lớn.
Tại thủ đô Jakarta và các thành phố khác. Trong đó có thành phố Surabaya ở tỉnh Đông Java.
Và thành phố Medan ở tỉnh Bắc Sumatra.
Trong tháng này, nhà chức trách Indonesia đã bắt giữ 29 đối tượng.
Thuộc một nhóm có liên quan đến tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Trong đó có một số kẻ được cho là có khả năng kích nổ các quả bom sử dụng mạng Internet không dây.
Ngày 17 tháng 4 vừa qua, Indonesia đã tiến hành tổng tuyển cử.
Bầu các vị trí tổng thống, phó tổng thống và trên 20.000 đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp của nước này.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.